Trình. Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.